Các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông công an tp Hồ Chí Minh đã tiếp nhận một nam thanh niên.
Đến nhờ hỗ trợ đưa cha của mình đi cấp cứu.
Nhận thấy tình hình khẩn cấp, đồng chí đại úy Phan Thành Nghĩa đã báo cáo về đơn vị.
Xin ban chỉ huy trưng dụng xe ô tô tải nâng đặc trủng cùng với đồng chí Thượng úy Hoàng Như Mai.
Nhanh chóng đưa người bệnh đến bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu và hỗ trợ đưa xe máy bị hư hỏng về tận nhà.
Người bệnh tên là Nguyễn Văn Giới, trú tại huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Ông Giới có tiền sử bị bệnh tim.
Vào trưa ngày 10 tháng 8, ông bị lên cơn nhồi máu cơ tim, được gia đình đưa vào trạm y tế địa phương để cấp cứu.
Bác sĩ sơ cấp cứu và thông báo với gia đình, trường hợp của ông rất nguy kịch.
Cần phải chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy để điều trị.
Hai người con trai của ông vội lấy xe máy chở ông lên thành phố Hồ Chí Minh để chữa bệnh.
Khi đi đến vòng xoay Nguyễn Văn Linh thì xe bị hỏng động cơ, không thể đi được nữa.
Lúc này một người con trai đỡ ông vào lề đường, người còn lại vội vã tìm cách đưa cha đến bệnh viện trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, đang trong thời điểm giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16, không gọi được xe taxi, cũng không nhờ được ai trợ giúp.
Hai anh em đã chạy đến chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 nhờ lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ.
Nhờ có sự giúp đỡ kịp thời, ông Giới đã qua cơn nguy hiểm và đang dần hồi phục sức khỏe.
Gia đình ông vô cùng cảm kích hành động đẹp của các chiến sĩ cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh.
Song song với việc giữ gìn an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19, lực lượng công an thành phố còn làm tốt công tác hỗ trợ.
Giúp đỡ người dân gặp khó khăn trong thời điểm dịch bệnh, góp phần tô đẹp thêm hình ảnh của người cán bộ chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.